Tiếp đại sứ New Zealand Hake Mening đến chào từ biệt kết thúc nhiệm kỳ, Thủ tướng đánh giá cao những nỗ lực của ngài đại sứ trong nhiệm kỳ của mình.
Đóng góp quan trọng vào quan hệ đối tác toàn diện Việt Nam New Zealand.
Thủ tướng đánh giá Việt Nam và New Zealand có nhiều tiềm năng hợp tác trong nhiều lĩnh vực, nhất là nông nghiệp, khoa học công nghệ, giáo dục và đào tạo.
Đồng thời mong muốn hai bên hợp tác trong lĩnh vực khai khoáng công nghệ cao.
Mặc dù kim ngạch thương mại hai nước thời gian qua đã tăng trưởng nhanh, nhưng Thủ tướng cho rằng hai bên cần tiếp tục triển khai các biện pháp.
Để kim ngạch thương mại hai chiều tăng trưởng mạnh mẽ hơn nữa, xứng với tiềm năng và thế mạnh mỗi nước.
Nhân dịp này, Thủ tướng cảm ơn ngài đại sứ đã hợp tác rất tốt với cơ quan và chính phủ Việt Nam trong nhiệm kỳ của mình.
Góp phần thúc đẩy mối quan hệ hai nước. Chúc ngài đại sứ thành công ở cương vị mới.
Và mong rằng dù ở cương vị nào, ngài đại sứ cũng đóng góp vào mối quan hệ tốt đẹp giữa hai nước.
Về phần mình, ngài đại sứ Heike Mening cảm ơn Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc dành thời gian tiếp và cho biết.
Những năm qua, được nhận nhiệm vụ đại sứ tại Việt Nam là một điều tuyệt vời và đã nỗ lực để đóng góp vào mối quan hệ tốt đẹp giữa hai nước.
Quan hệ thương mại hai nước đã phát triển nhanh và cân bằng.
Ngài đại sứ bày tỏ tin tưởng quan hệ hợp tác giữa hai nước sẽ tiếp tục phát triển.
Trong đó, giáo dục và nông nghiệp là nền tảng quan trọng trong hợp tác hai nước.